Tại Bình Phước, nhiều năm qua, người dân xã Phước Minh, huyện Bù Gia Mập bức xúc vì phải sống trong tình trạng môi trường không khí và nước sinh hoạt bị ô nhiễm do trang trại chăn nuôi lợn của công ty trách nhiệm hữu hạn An Phú Khánh tại thôn Bình Tiến 1 gây nên.
Mặc dù các ngành chức năng cũng đã kiểm tra và đề nghị công ty khắc phục, nhưng tình trạng ô nhiễm môi trường vẫn đang làm đảo lộn cuộc sống của người dân nơi đây.
Công ty trách nhiệm hữu hạn An Phú Khánh hoạt động gần 10 năm nay, quy mô trang trại khoảng 8 hectare, thường xuyên chăn nuôi số lượng khoảng 10.000 con lợn.
Theo một cán bộ phụ trách kỹ thuật của công ty, do thời tiết nắng nóng, nguồn nước vệ sinh chuồng lợn hạn chế, số lượng lợn quá nhiều cùng với tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp nên công ty đã để xảy ra tình trạng ô nhiễm môi trường làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
công ty trách nhiệm hữu hạn an phú khánh hoạt động gần mười năm nay quy mô trang trại khoảng tám hectare thường xuyên chăn nuôi số lượng khoảng mười con lợn
Nhưng mà nó chỉ có hôi thôi. Bây giờ uống vô không dám uống, thành tới là mua nước lọc uống hết. Mình cũng không muốn làm khó làm dễ người ta làm cái gì. Nhưng mà người ta sống, người ta chăn nuôi, người ta cũng phải biết mình tí thôi.
Trước tình trạng trên, cơ quan chức năng địa phương đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn An Phú Khánh, tỉnh Bình Phước vận hành hệ thống xử lý nước thải theo đúng quy trình.
Bơm toàn bộ lượng nước thải trong các hồ đất phía sau trại chăn nuôi số 10 về hệ thống xử lý nước thải, gia cố vệ sinh các hồ chứa nước thải, bảo đảm hệ thống không bị rò rỉ nước ra bên ngoài.
Tuy nhiên cho đến nay công ty này vẫn không khắc phục, tình trạng ô nhiễm vẫn cứ xảy ra làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống và sức khỏe của người dân khu vực xung quanh.